Ngày hôm qua, 5 tháng 12, giới chức cơ quan tìm kiếm và cứu nạn địa phương Indonesia cho biết.
Số người thiệt mạng do núi lửa Marapi phun trào tại nước này đã tăng lên 22 người.
Sau khi phát hiện thêm 9 thi thể.
Theo cơ quan tìm kiếm và cứu nạn Padang, lực lượng chức năng phát hiện 9 trong số 10 người mất tích.
Đã thiệt mạng vào chiều ngày 5 tháng 12 và đang tìm kiếm người còn lại.
Núi lửa Marapi đã phun ra cột tro bụi cao gần 3.000 mét.
Cao hơn cả chính độ cao của ngọn núi lửa này.
Vào ngày 4 tháng 12, tổng cộng có 75 người tham gia các chuyến leo núi từ ngày 2 tháng 12.
Trong đó đa số đã được đưa xuống núi, nhưng một số người đã bị bỏng và bị thương.
Chiến dịch tìm kiếm và cứu nạn gặp khó khăn do núi lửa tiếp tục hoạt động và thời tiết xấu.
Theo trạm quan sát núi lửa Marapi, từ nửa đêm ngày đến 8 giờ sáng ngày 5 tháng 12.
Núi lửa đã phun trào 5 lần.